Một số vấn đề cần được đặc biệt quan tâm trong công tác chuẩn bị nhân sự Đại hội 13 của Đảng.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cũng đã chỉ rõ.
Ban Chấp hành Trung ương cần có cơ cấu hợp lý để bảo đảm sự lãnh đạo toàn diện, tính kế thừa và phát triển.
Nhưng không nhất thiết lĩnh vực nào, ngành nào cũng phải có người tham gia Ban Chấp hành Trung ương.
Nếu không đủ tiêu chuẩn, không vì cơ cấu mà hạ thấp tiêu chuẩn.